Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, những ngày gần đây khi mà miền Bắc đang đối mặt với các đợt rét đậm rét hại mới.
thì tình hình mưa lũ ở miền Trung vẫn rất được mọi người quan tâm.
Theo ghi nhận tại địa phương, trong ngày hôm qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa rất to.
dẫn đến ngập lụt ở nhiều nơi.
Nhiều địa phương bị chia cắt.
Tại núi Nam Trà My ở xã Trà Cang đã xảy ra một vụ sạt lở đất gần nhà dân ở Quảng Nam.
Vụ sạt lở nghiêm trọng này có gây thiệt hại gì hay không?
Thông tin chi tiết sẽ được gửi tới quý vị khán giả ngay sau đây.
Tối ngày 30 tháng 11, ông Ngô Tấn Lạc, Chủ tịch Ủy ban dân xã Trà Cang, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ sạt lở đất.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, một quả đồi lớn bất ngờ sạt lở, trút hàng ngàn khối đất đá phủ lấp tuyến đường dẫn vào làng Tắc Pét.
Măng Tông, thôn 5, xã Trà Cang.
Gần đó là các nhà dân.
May mắn thời điểm xảy ra vụ sạt lở không có phương tiện lưu thông qua đường.
Ông Lạc cho biết, nhiều ngày qua, trên địa bàn huyện Nam Trà My có mưa to.
Thế nhưng vào thời điểm quả đồi sạt lở, trời lại tạnh ráo. Rất may, đất đá đổ xuống tuyến đường liên thôn và khu vực đất sản xuất của người dân.
nên không gây thiệt hại về người.
Vị trí đang bị đất đá phủ lấp còn cách nhà dân gần 30 m và cách trụ sở Ủy ban dân xã tầm 2 km.
Theo vị này, ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền địa phương đã trăng dây cắm biển cảnh báo để ngăn người dân đến gần.
2 ngày qua, mưa lớn kéo dài khiến nhiều khu vực trên địa bàn huyện Nam Trà My bị sạt lở nặng.
Tuyến quốc lộ 40B dẫn lên trung tâm huyện Nam Trà My ngập bùn đất.
Bên cạnh sạt lở ở núi Nam Trà My, mưa lớn và các thủy điện ở thượng nguồn.
Xả lũ khiến nhiều khu vực ở huyện Duy Xuyên, thành phố Hội An, Quảng Nam ngập sâu.
Người dân phải dùng ghe đi lại.
Theo ghi nhận tại địa phương, nước sông Thu Bồn dâng nhanh khiến một số khu vực tại thôn Vĩnh Nam.
Đông Bình, xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên ngập gần 1 mét.
Bà Lê Thị Tấn, 65 tuổi, thôn Vĩnh Nam cho biết, mưa lớn thủy điện xả lũ khiến nước sông dâng nhanh trong chiều ngày 29 tháng 11.
Bà Tấn cho biết nước dâng rất nhanh.
Sáng hôm qua còn khô ráo, tối về nhà nước đã dâng lên gần 0,5 mét.
Đến sáng nay thì ngập gần 1 mét, không thể đi làm được.
Nước dâng cao khiến việc đi lại của hơn 140 hộ dân ở thôn Vĩnh Nam gặp khó khăn.
Nhằm đảm bảo công việc, mọi người di chuyển bằng ghe thuyền.
Các phụ huynh, trường học đã chủ động cho học sinh nghỉ học.
Nhà nằm ở vùng trũng thấp nên khi nước dâng, gia đình ông Trần Văn Hưng, 46 tuổi, thôn Vĩnh Nam.
Liền dọn đồ đạc lên cao.
Ông Hưng chia sẻ, đến mùa mưa, khu vực này lại ngập sâu nhiều.
Việc đi lại khó khăn. Một số diện tích hoa màu của chúng tôi bị hư hại.
Ông Nguyễn Văn Sáu, Chủ tịch Ủy ban dân xã Duy Vinh cho biết.
Mưa lớn khiến nhiều khu vực ở thôn Vĩnh Nam, Đông Bình ngập sâu.
Một số tuyến đường bị chia cắt cô lập. Hiện mực nước sông Thu Bồn đang ở mức báo động 2.
Ông Sáu thông tin cho biết, hiện tại mưa đã ngớt, nước đang rút chậm.
Nếu trong thời gian tới có mưa lớn, chúng tôi sẽ triển khai di rời dân ở vùng trũng.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đến 18 h ngày 30 tháng 11, mưa lũ tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên và Tây Nguyên.
làm 4 người chết, trong đó có 3 người ở Bình Định và một người ở Kon Tum.
Thống kê ban đầu có 8 nhà bị sập, 23.605 nhà ở Bình Định bị ngập.
Riêng hôm nay tăng 4.906 nhà và phải sơ tán 437 hộ trên 1.070 người.
Tại Phú Yên, cơ quan chức năng vẫn đang thống kê.
Về giao thông, quốc lộ 14H, 40B, Đông Trường Sơn, Quảng Nam bị ngập, sạt lở.
Quốc lộ 1 tuyến tránh An Nhơn, Bình Định ngập cục bộ.
Các quốc lộ 29, 27, 19C, đường tỉnh 641, 642, 645 ở Phú Yên cũng bị ngập.
Ngoài ra, có hơn 800 ha lúa, hoa màu ở các tỉnh Quảng Nam, Phú Yên, Bình Định, Đắk Lắk bị ngập úng hư hại.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định tối và đêm qua.
Ngày 30 tháng 11 ở Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắc.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Ở khu vực Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bình Thuận, Nam Bộ và các khu vực khác ở Tây Nguyên.
Có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa 30 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Hiện lũ trên các sông ở Phú Yên, Khánh Hòa đang lên, các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi đang xuống.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo ngập lụt diện rộng tại các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa và Gia Lai.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn hồ chứa trên địa bàn các tỉnh từ Quảng Nam đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Có thể nói tình hình mưa lũ ở miền Trung vẫn diễn ra rất phức tạp.
Đề nghị người dân phải thận trọng khi ra đường trong thời tiết này và tránh qua lại những nơi nước đang dâng cao, nước lũ chảy xiết.
Chuyển sang tin tức tiếp theo là thông tin về dự báo thời tiết ngày hôm nay, mùng 1 tháng 12.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm không khí lạnh đã ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở Bạch Long Vĩ, Hải Phòng đo được gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Nên trong 4 đến 6 ngày tới, thời tiết ở Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, sáng sớm có sương mù, ngày nắng.
Dự báo từ đêm nay, nền nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ giảm mạnh.
Phổ biến 11 mười bốn độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C, trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Vùng núi cao các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện sương muối.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngay vào đêm qua 30.
Khu vực Quảng Nam và Ninh Thuận, Tây Nguyên đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Cụ thể, lượng mưa đo được từ 7 giờ ngày 30 tháng 11 đến 3 giờ ngày 1 tháng 12.
Như tại Trà Cót, Quảng Nam là 52 mm, tại Phổ Khánh, Quảng Ngãi là 69 mm.
Tại Ba Lế, Quảng Ngãi là 64 mm, tại Ia Bá, Phú Yên.
Là 248,9, tại Khánh Vĩnh, Khánh Hòa là 212,2 mm, tại Canh Liên, Bình Định là 170,6 mm.
Tại Mơ Đrắc, Đắk Lắk là 254,6 mm, tại Krông Năng, Gia Lai là 147,8 mm.
Tại Lộc Tân, Lâm Đồng là 112,4 mm.
Dự báo do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 đến 8 độ vĩ Bắc.
Kết hợp với không khí lạnh trên cao là nhiễu động gió đông hoạt động yếu dần.
Nên trong sáng nay, khu vực Khánh Hòa.
Ninh Thuận, Bình Thuận và khu vực Nam Tây Nguyên có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa 20 40 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông, người dân cần đề phòng có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thời tiết hôm nay tại Hà Nội, trời có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 16 độ C.
Cao nhất từ 22 đến 24 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ trời có mây, ngày nắng, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xuất hiện sương muối, nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C.
Có nơi dưới 10 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ C.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, phía Nam có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Bắc đến Tây Bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Phía Bắc đêm trời rét, phía Nam trời lạnh, nhiệt độ thấp nhất ở phía Bắc từ 11 đến 14 độ C.
Phía Nam từ 16 đến 19 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ C.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Nam sáng có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Gió đông bắc cấp 3, ven biển cấp 4, cấp 5.
Phía Bắc trời lạnh, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Phía Nam từ 28 đến 30 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, trời nhiều mây, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C, cao nhất từ 22 đến 25 độ C, có nơi trên 26 độ C.
Tin tức thời tiết hôm nay mùng 1 tháng 12 năm 2021.
Nam Bộ, trời có mây, có mưa rào và dông vài nơi, gió đông bắc đến đông.
Cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Như vậy, các tỉnh miền Bắc đã bắt đầu đón một đợt rét đậm rét hại mới.
Khuyên cáo mọi người dân giữ ấm cơ thể khi đi ra khỏi nhà.
Và luôn tuân thủ quy tắc 5K để phòng ngừa COVID-19.
Những tin tức mới nhất về tình hình mưa bão ở miền Trung.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật thường xuyên.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.